Từ những thông tin trên, lãnh đạo công an huyện đã đưa ra nhận định đây rất có thể là một vụ trọng án và thông tin về vụ mất tích bí ẩn của chị Lò Thị Mẫn đã được cấp báo về ban giám đốc công an tỉnh Điện Biên.